Yên Bái là tỉnh miền núi có 30 dân tộc anh em cùng chung sống, trong đó đồng bào dân tộc thiểu số chiếm trên 55%.
Những năm qua, nhờ có sự quan tâm của cả hệ thống chính trị, người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Luôn tiên phong chấp hành các chủ trương chính sách, nêu gương, đồng thời có những đóng góp cho xã hội, cho cộng đồng.
Tham gia vào các cuộc vận động, phong trào thi đua yêu nước tại cơ sở, xây dựng gia đình, thôn bản yên bình giàu đẹp.
Ông Giàng A Phử ở xã An Lương, huyện Văn Chấn được biết đến như một người tiên phong trong công tác tuyên truyền.
Vận động người dân tộc Mông ở Sài Lương xây dựng nếp sống văn minh, từng bước xóa bỏ các tập tục lạc hậu như hôn nhân cận huyết, không di dịch cư tự do.
ông giàng a phử ở xã an lương huyện văn chấn được biết đến như một người tiên phong trong công tác tuyên truyền

ông giàng a phử ở xã an lương huyện văn chấn được biết đến như một người tiên phong trong công tác tuyên truyền không di dịch cư tự do